Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm qua, bão số 8 tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, tiến gần hơn về phía nước ta.
Với tốc độ khoảng từ 10 đến 15 km trên giờ, dự báo đến trưa và chiều nay, vị trí tâm bão sẽ cách đảo Hải Nam.
Trung Quốc khoảng 100 km về phía nam đông nam.
Tuy nhiên, bão sẽ càng lúc càng yếu hơn.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão giảm xuống chỉ còn ở mức cấp 11, giật cấp 14.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Đến trưa chiều ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão sẽ ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Nhưng cường độ của bão giảm nhanh xuống còn ở mức cấp 8, giật cấp 10.
Sau đó bão sẽ suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới và một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong ngày hôm nay là từ vĩ tuyến 15 đến 20 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108,5 đến 117,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 10, cấp 12.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 13, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 6 cho đến 8 mét, biển động dữ dội.
Từ tối nay, trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, gió mạnh dần lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ngoài ra, ở vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Bão số 8 tiếp tục gây thời tiết xấu trên các vùng biển.
Tuy nhiên, nó vẫn tạo ra trường phân kỳ gió mạnh trên khu vực đất liền.
Vì thế trong ngày hôm nay, Bắc Bộ vẫn duy trì trạng thái ít mây, trời nắng sớm.
Nhiệt độ tăng nhanh lên mức từ 27 cho đến 30 độ vào trưa và chiều.
Đáng lưu ý, độ ẩm trong ngày hôm nay vẫn khá thấp.
Thời điểm trưa chiều chỉ thấp dưới 40%.
Vì vậy miền Bắc tiếp tục tình trạng hanh khô.
Với các tỉnh miền Trung, ngày hôm nay tiếp tục có thêm được một ngày giảm mưa, trời nắng.
Nhiệt độ trưa chiều đồng loạt tăng lên ngưỡng từ 29 cho đến 32 độ.
Bà con cần tiếp tục tranh thủ thời tiết tạnh ráo, nước rút, vệ sinh nhà cửa.
Khơi thông cống rãnh, khắc phục hậu quả sau những ngày mưa lũ kéo dài.
Tuy nhiên, nhiều khả năng từ khoảng tối và đêm nay sang ngày mai.
Khi hoàn lưu của bão số 8 sẽ tiến gần hơn về phía nước ta và tác động đến các tỉnh miền Trung.
Nó sẽ gây ra một đợt mưa lớn kèm theo một loạt các nguy cơ về gió giật.
Lũ quét hay sạt lở đất có thể quay trở lại, nhất là ở các tỉnh từ Quảng Bình trở xuống đến Quảng Ngãi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.